Thưa quý vị, Bộ Tài chính vừa hoàn thiện dự thảo luật giá sửa đổi nhằm khắc phục những tồn tại hạn chế của luật hiện hành đã qua 9 năm. Trong đó thì chính sách.
Bình ổn giá những loại hàng hóa, dịch vụ quan trọng thiết yếu là một trong những vấn đề được nhiều người quan tâm, cũng sẽ được thay đổi trong dự thảo luật lần này. Quan điểm của Bộ Tài chính đó là chính sách về bình ổn giá sẽ được hoàn thiện theo hướng linh hoạt trong các tình huống. Xung quanh nội dung này, chúng tôi có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Chí Long, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị.
Trường giá cả, Bộ Tài chính. Cụ thể, Bộ Tài chính đề xuất danh mục hàng hóa dịch vụ bình ổn giá sẽ được giao thẩm quyền cho chính phủ quy định chi tiết.
Trên cơ sở các nguyên tắc chặt chẽ, tại Điều 16, dự thảo luật đã quy định chi tiết hơn các nguyên tắc bình ổn giá và cụ thể hóa các trường hợp áp dụng bình ổn giá bao gồm.
Trường hợp giá của hàng hóa, dịch vụ tăng quá cao hoặc giảm quá thấp trong một khoảng thời gian ảnh hưởng đến kinh tế xã hội, sản xuất kinh doanh.
Mặt bằng giá thị trường hoặc trong trường hợp dịch bệnh, thiên tai hoặc khi tuyên bố tình trạng khẩn cấp theo quy định tại Luật tình trạng khẩn cấp.
Đồng thời, dự thảo đề xuất tăng cường phân công, phân cấp rõ trách nhiệm trong việc triển khai bình ổn giá trên phạm vi cả nước và trên địa bàn.
đồng thời dự thảo đề xuất tăng cường phân cấp rõ trách nhiệm trong việc triệt khai bình nguồn giá trên phạm vi cả nước